Ai nhớ Tố Như, một sự kiện văn hóa đặc biệt được tổ chức nhân kỷ niệm 200 năm ngày mất của đại thi hào dân tộc Nguyễn Du.
Năm 1820-2020 vừa được diễn ra ngày hôm qua tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Cũng trong không gian trưng bày này thì ban tổ chức ra mắt độc giả ba tác phẩm đặc sắc là Kim Vân Kiều, Lãm Thúy Tập và tập văn họa kỷ niệm Nguyễn Du.
Sau 100 năm ra đời, Truyện Kiều của Nguyễn Du bừng dậy trong một hình thức thể hiện mới.
Truyện Kiều bằng chữ quốc ngữ.
Truyện Kiều trở thành một tuyệt phẩm ngôn ngữ Việt được dịch sang tiếng Pháp và thế giới biết đến.
Đây là bộ sưu tập công phu với hàng trăm ấn phẩm là các phiên bản truyện Kiều khác nhau qua các thời kỳ và các tác phẩm tiêu biểu khác nhau của Nguyễn Du.
Cùng hơn 40 bức họa truyện Kiều của các họa sĩ trong và ngoài nước.
Kim Vân Kiều tái bản theo bản in năm 1951, ấn phẩm được xem là mỹ thuật và công phu nhất thế kỷ trước.
Sẽ thỏa mãn các độc giả yêu thích sự thể hiện mỹ thuật về truyện Kiều.
Lãm Thúy Tập.
Ngâm ngợi lời thơ mỹ lệ của Kiều để lẩy lên những ý tình sâu lắng của người, của đời, của cảnh.
Tập văn họa kỷ niệm Nguyễn Du lại ngân lên những áng văn tinh tế, hào hoa mà chân thực, trữ tình, chất chứa bao suy ngẫm rất nhân sinh về Truyện Kiều.
Về cuộc đời, nhân tình thế thái quanh nàng Kiều.
Sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.